Bực tức vì không lấy được sim điện thoại đã mang đi cầm cố, Trung dùng dao đâm một người đàn ông tại Đắk Lắk khiến cho nạn nhân hỏng mắt, chấn thương sọ não.
Công an thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Duy Trung, sinh năm 1985, trú ở phường Bình Tân, thị xã Buôn Hồ về hành vi giết người.
Trước đó, em trai của Trung có mang một điện thoại di động cầm cố cho anh Cao Trí Dũng, cũng trú ở phường Bình Tân, nhưng quên không tháo sim trong điện thoại di động ra.
Nên Trung có tìm Trí đòi lại sim điện thoại cho em trai của mình, nhưng Trí không đồng ý nên hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Trung bị Trí đánh nhiều cái vào người và đầu nên Trung đã rút dao Thái Lan mang sẵn trong người đâm trúng vào mắt trái của anh Trí.
Vết đâm đã xuyên qua mắt vào vùng não gây tụ máu, chấn thương sọ não và hiện đang điều trị tại bệnh viện Chợ Rẫy.